Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình Nhịp sống miền Đông.
Thưa quý vị, hiện nay người tiêu dùng ngày càng quan tâm đến các vấn đề bảo vệ môi trường.
Nhất là tại các thị trường xuất khẩu chủ lực của ngành dệt may Việt Nam.
Xu hướng chuyển đổi xanh này cũng tác động trực tiếp đến ngành dệt may của nước ta.
Nhiều doanh nghiệp dệt may tại vùng Đông Nam Bộ đã và đang nỗ lực tìm hướng chuyển đổi sang các mô hình sản xuất xanh.
thân thiện với môi trường, xanh hóa ngành dệt may, góp phần mang lại nhiều lợi thế cho doanh nghiệp hướng tới xuất khẩu bền vững.
Việt Nam hiện là một trong những quốc gia xuất khẩu dệt may hàng đầu thế giới.
Và xanh hóa ngành dệt may là xu thế tất yếu.
Bắt buộc doanh nghiệp phải triển khai nhằm mục tiêu giữ vững thị trường xuất khẩu và lợi thế tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu.
Nhiều doanh nghiệp đã nỗ lực chuyển đổi, xanh hóa trong sản xuất.
Như sử dụng năng lượng xanh, dùng nguyên liệu sạch và môi trường lao động xanh.
Các nhà cung cấp nguyên vật liệu cho Viking.

Chọn những nhà cung cấp đó cũng là đi theo hướng chuyển đổi xanh.
Cái thứ hai là về các cái dạng đèn, các loại năng lượng sử dụng trong công ty.
Thì mình có cái sự kết hợp với cái đơn vị bên ngoài để vào đo lường và xem xét.
Ở trong cái phần chiến lược là phần nào là phần thay đổi, phần nào là phần có thể thay thế.
Hiện giờ mình đang có cái chiến lược là mình sẽ thay thế một số các cái quy trình sản xuất.
Để tối ưu cái quy trình sản xuất của mình hiệu quả nó cao hơn.
Mà cái ảnh hưởng về nước, về điện, về nhiệt này nọ kia.
Vân vân thì nó sẽ theo xu hướng nó giảm xuống.
Xây dựng một cái nhà máy xanh thì trong đó là nó có những cái tiêu chuẩn.
Ví dụ như chúng ta sử dụng gạch không nung, họ yêu cầu chúng ta sử dụng gạch không nung.
Là một, thứ hai là những cái vật liệu thân thiện.
Thí dụ như về ton sử dụng thì cũng yêu cầu mình phải sử dụng cái ton màu sáng.
Để nó phản xạ được cái ánh sáng, nó đừng hấp thụ vô ánh sáng.
Rồi sử dụng năng lượng mặt trời để sử dụng cái điện năng lượng xanh đó.
Đồng thời thì họ cũng yêu cầu về vấn đề là tái tạo được cái nguồn nước chúng ta sử dụng.
Hoặc là máy may nó có những cái động cơ nó tiết kiệm điện.
Và trên những cái đó đều có một cái phần mềm để họ đo.
Đo được là chúng ta sử dụng cái giống như là cái khí CO2 mà trong nhà máy chúng ta như thế nào.
Rồi nước chúng ta sử dụng trong tháng đó như thế nào.
Và điện chúng ta sử dụng nó đều có một cái phần mềm để nó đo.
Để nó đánh giá được cái.
Đánh giá một cái nhà máy xanh.
Hiện nay không chỉ các thị trường châu Âu đặt ra yêu cầu về các nhãn hàng xanh.
Mà những yêu cầu của các nhà mua hàng lớn ở Mỹ, Nhật Bản cũng đặt ra yêu cầu này.
Hiện đã có khoảng 30% doanh nghiệp dệt may đang trong lộ trình chuyển đổi sản xuất.
Việc chuyển đổi này cũng khá đa dạng để phù hợp với điều kiện riêng của từng doanh nghiệp.
Để làm dệt may xuất khẩu thì chúng ta phải có những cam kết.
Cùng cam kết với nhau.
Buyer, nhà sản xuất, người tiêu dùng.
Dệt may của chúng tôi thì có hai vấn đề là sợi tái chế và nhuộm xử lý.
Hiện tại bây giờ sợi tái chế là chúng tôi đã đi được khoảng 7 đến 80% chặng đường.
Còn nhuộm thì chúng tôi đang hợp tác với một số những công ty để đạt được những cái tiêu chí.
Và chúng tôi cũng nhất quán là loại trừ những cái.
Ty làm ảnh hưởng tới cái môi trường.
Và không theo kịp cái cam kết của chúng tôi.
Trên thị trường hiện nay, có nhiều doanh nghiệp cung cấp các giải pháp chuyển đổi cho ngành dệt may.
Với những ứng dụng này, doanh nghiệp dệt may có thể tối ưu hóa được nguồn nhân lực.
Tránh lãng phí năng lượng, tài nguyên trong quá trình sản xuất.
Đại diện Hiệp hội Dệt may Thêu Đan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thời gian qua, Hiệp hội đã tổ chức nhiều hội thảo, tư vấn xây dựng chuỗi.
Để các doanh nghiệp nắm bắt được tiêu chuẩn chung của ngành.
Tuy nhiên, để thực hiện được chuyển đổi sản xuất, doanh nghiệp cần phải có nguồn vốn tài chính lớn hơn.
Hiện nay thì chúng ta vẫn chưa có chính sách.
Một là về tài chính thì chúng ta gặp khó khăn.
Khi tài chính thì hiện nay chúng ta mới đưa ra các cái quỹ rồi các cái doanh nghiệp, các ngân hàng.
Quan tâm đến cái sản phẩm xanh để phát triển bền vững.
Thế nhưng mà doanh nghiệp và các chính sách thì chúng ta vẫn chưa xây dựng.
Một cái tiêu chí rõ ràng, hành pháp lý cụ thể.
Và cũng chưa có một cái hướng dẫn nào cụ thể.
Cho cái doanh nghiệp xanh.
Hiện nay nếu mà được thì chính phủ sẽ có một cái chính sách khuyến khích.
Các doanh nghiệp đầu tư vào sản phẩm xanh.
Thì cái chính sách này có thể là cho kết hợp với ngân hàng.
Kết hợp với hiệp hội để hỗ trợ các doanh nghiệp chuyển đổi theo lộ trình.
Thì nó cũng sẽ giảm thải, phát thải khí thải.
Đến năm 2030 hoặc 35.
Có thể là chúng ta tự, các doanh nghiệp chúng ta tự cân bằng được.
Quá trình chuyển đổi từ sản xuất dệt may truyền thống.
Sang sản xuất bền vững.
Đã được doanh nghiệp triển khai.
Từ 2-3 năm nay. Thế nên không chỉ nguồn nguyên liệu đầu vào.
Nhà máy dệt may này có thể đáp ứng được các tiêu chí xanh.
Phát triển bền vững ngày càng khắt khe hơn của các thị trường lớn.
Nhờ vậy, trong bối cảnh nhiều doanh nghiệp bị sụt giảm đơn hàng xuất khẩu.
Thì những sản phẩm may mặc của doanh nghiệp này vẫn được duy trì.
Thì mình đã phải chủ động trong cái câu chuyện là.
Cái nguyên vật liệu mà mình mua.
Thì những nguyên vật liệu đó.
Nó đang ảnh hưởng tới môi trường như thế nào.
Và làm sao để mình làm giảm thiểu nó.
Thì mình sẽ cần phải làm.
Giảm thiểu cái tác động của những loại nguyên vật liệu đó với môi trường.
Cho nên các vật liệu mà có tính chất.
Hoặc là có thành phần recycle.
Và ít ảnh hưởng tới môi trường.
Thì đó là những cái mà mình sẽ đang ưu tiên.
Trong cái công việc sourcing.
Và công việc chuẩn bị để đáp ứng với cái tiêu chuẩn đó.
Thứ hai, đó là về cái công nghệ để áp dụng.
Và câu chuyện về nước cũng vậy.
Và sắp tới chúng ta phải áp dụng những cái tiêu chí của nhà máy xanh nữa.
Thì như vậy chúng ta sẽ phải thay đổi.
Về mặt công nghệ và tái cấu trúc.
ở mỗi môi trường
Một cái doanh nghiệp của mình.
Với mô hình cũ sử dụng các thiết bị gây tốn điện.
Nhưng khi chuyển đổi sang sản xuất xanh.
Nhà máy đã đầu tư máy móc.
Công nghệ hiện đại, tiết kiệm năng lượng.
Chi phí đầu tư thiết bị, công nghệ ban đầu.
Có thể đắt hơn.
Nhưng mang lại hiệu quả lâu dài.
Nâng cao năng suất, nhất là đảm bảo tiêu chí.
Của sản phẩm xanh.
Chúng ta đầu tư ra thì chúng ta yên tâm.
Là nó sẽ có hiệu quả.
Thế là cái vốn đầu tư ban đầu đó.
Nó gặp khó khăn thế thì chúng tôi đều thường chia sẻ.
Cho các doanh nghiệp.
Thì tùy theo cái khách hàng cuối của chúng ta.
Là sử dụng ở nước nào.
Văn hóa Tân Thao.
Rồi chúng ta sẽ linh hoạt.
Để chúng ta đầu tư cho nó phù hợp.
Cho từng giai đoạn.
Trong khi mà chúng ta đang chờ nhà nước.
Có những cái chính sách cụ thể.
Để hỗ trợ cho chúng ta phát triển bền vững.
Trong ngành thời trang.
Và chuyển đổi.
Và sang doanh nghiệp sản xuất xanh.
Và sản phẩm xanh.
Cũng như là chúng ta thực hiện được cái lộ trình.
Giảm phát thải.
Và khí thải nhà kính.
Đến net zero cho đến năm 20.
Cái sức đầu tư mà chúng ta xây dựng nhà máy.
Nó có thể tăng từ 10 đến 20%.
Nhưng khi trong vòng 3 năm.
Thì chúng ta đã tiết kiệm được.
Ví dụ như điện.
Chúng ta được kiếp điện.
Tại vì chúng ta là sử dụng rất là nhiều đèn.
Chiếu sáng thì chúng ta sử dụng những cái tấm.
Mà lấy sáng tự nhiên.
Rồi những cái đèn led.
Và người ta sẽ đo được những cái tiết kiệm về năng lượng.
Chúng ta thấy là một cái công ty.
Mà để cho rất nhiều khách hàng đến đặt hàng.
Thì ngoài những cái tiêu chuẩn.
Nhà máy chúng ta phải xanh sạch.
Rồi những cái hệ thống.
Mà quản lý chúng ta phải tốt.
Và tức là họ nhìn về vấn đề.
Không phải bây giờ sản phẩm rẻ.
Sản phẩm đẹp nữa.
Mà người ta nhìn theo một cái yếu tố.
Về trách nhiệm xã hội của cái nhà máy đó.
Thì họ sẽ đặt hàng.
Khi nếu mà chúng ta làm tốt.
Thì chúng ta sẽ có được những khách hàng lớn.
Có thể chuyển đổi sản xuất xanh.
Sẽ buộc doanh nghiệp đầu tư nhiều hơn.
Vào giai đoạn ban đầu.
Việc xây dựng một nhà máy tiêu chuẩn.
Sẽ làm tăng chi phí lên khoảng 20.
So với nhà máy thông thường.
Tuy nhiên trong ngắn hạn.
Doanh nghiệp không phải khai thác.
Các nguồn tài nguyên thiên nhiên của địa phương.
Như là nguồn nước, nguồn điện.
Còn về dài hạn.
Sẽ giúp tăng tuổi thọ nhà máy.
Chu kỳ sử dụng các thiết bị.
Sẽ giúp doanh nghiệp giảm được nhiều chi phí.
Trong quá trình sản xuất.
Nhờ đó tăng được sức cạnh tranh của doanh nghiệp.
Trên thị trường xuất khẩu.
Thưa quý vị.
Vì các doanh nghiệp dệt may Việt Nam.
Đang nỗ lực tìm hướng chuyển đổi.
Sang các mô hình sản xuất xanh.
Và thân thiện với môi trường.
Xanh hóa ngành dệt may.
Sẽ góp phần mang lại nhiều lợi thế cho doanh nghiệp hơn.
Khi tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.
Nhịp sống miền Đông xin phép được khép lại.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý khán giả.
Trong những chương trình phát sóng tiếp theo.